Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 20 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Hôm nay, khu vực Bắc Bộ mưa rông còn xảy ra ở phía Tây Bắc Bộ.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm, sau đó giảm.
Từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 5, mưa rông trở lại Bắc Bộ.
Thời gian mưa tập trung chính vào chiều tối và đêm, ban ngày vẫn có nắng.
Khu vực Trung Bộ từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 5, mưa rông xảy ra ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời gian mưa rông cũng tập trung chính vào chiều tối và tối, ngày trời nắng, có nơi nắng nóng.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa rông tập trung chính vào chiều và chiều tối, ngày vẫn có nắng.
Riêng thời tiết Hà Nội trong 10 ngày tới, giai đoạn từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 5, trời ít mưa.
Từ 23 tháng 5 trở đi có lúc có mưa rào và dông, thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày từ 31 đến 35 độ, thấp nhất vào ban đêm từ 24 đến 27 độ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo trong những ngày có mưa rông, người dân lưu ý biện pháp phòng tránh lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay và sáng ngày mai ngày 21 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, hôm nay nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Riêng vùng ven biển gió Đông Bắc đến Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ mưa to, trong đó Thanh Hóa và Nghệ An, đêm và sáng mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác rông, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên đêm mưa rào kèm dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào kèm dông rải rác.
cục bộ mưa to nhiệt độ từ hai mươi một ba mươi độ c
21 đến 30 độ C. Nam Bộ mưa rào kèm theo dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.